Do giá sầu riêng tăng cao liên tục nên trong mùa mưa năm nay, nông dân tỉnh Đắk Lắk cũng như các tỉnh Tây Nguyên đã ồ ạt đầu tư trồng cây sầu riêng, khiến cho diện tích sầu riêng tăng mạnh.
Tuy nhiên, các chuyên gia về nông nghiệp đã lên tiếng cảnh báo về những rủi ro tiềm ẩn khi nông dân ồ ạt trồng cây sầu riêng như hiện nay.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận sau đây. Nhóm phóng viên chúng tôi có mặt tại các cơ sở sản xuất, kinh doanh cây giống tại đường Nguyễn Lương Bằng, xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột vào một ngày.